Bé trai 8 tháng tuổi, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương tử vong tại điểm giữ trẻ tự phát.
Kết quả khám nghiệm cho thấy có tác động ngoại lực dẫn đến chấn thương.
Chiều ngày 2 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đang phối hợp với Công an thị xã Bến Cát điều tra.
Xác định nguyên nhân một bé trai 8 tháng tuổi tử vong tại điểm giữ trẻ tự phát với dấu hiệu bất thường.
Theo thông tin ban đầu, bé NHT 8 tháng tuổi được gia đình đưa đến gửi tại điểm giữ trẻ tự phát của nhà bà TTTH.
địa chỉ ở phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương, cả ngày lẫn đêm với số tiền 2,5 triệu một tháng.
Ngày 29 tháng 3, khi gia đình đến thăm thì thấy cháu bé có vết bầm sau vùng đầu nên hỏi bà Hát.
Thì được bà này giải thích là bé vui đùa bị va trúng vật cứng, không ảnh hưởng gì.
Đến chiều ngày 30 tháng 3, cha mẹ bé đang đi làm thì nhận được tin báo về việc con trai đã tử vong.
Tại Trung tâm Y tế thị xã Bến Cát.
Khi gia đình tới nơi thì được bác sĩ cho biết bé trai đã tử vong trước khi đến trung tâm y tế.
Phát hiện thấy có sự bất thường, gia đình lập tức trình báo đến cơ quan công an.
Qua khám nghiệm tử thi, bước đầu, lực lượng chức năng xác định có dấu hiệu tác động ngoại lực.
Khiến bé bị tổn thương bên trong dẫn đến tử vong.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.